Xuân về cũng là lúc mà mọi người quây quần bên gia đình, người thân để đón năm mới.
Với những người lính biên phòng, khi đón Tết họ không được ở gần người thân.
Nhưng bù đắp lại, Tết của người lính nơi biên giới đến sớm hơn và quây quần bên tình đồng đội cùng người dân địa phương.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại đồn biên phòng Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Năm đầu tiên trong quân ngũ và cũng là lần đầu tiên tân binh Hoàng Xuân Quyết đón Tết xa nhà.
Xa người thân trong giây phút đón giao thừa.
Nhưng bù lại là tình đồng chí, đồng đội trong đơn vị, nên nỗi nhớ nhà cũng được nguôi ngoai. Mặc dù em cảm thấy nhớ nhà nhưng mà được sự động viên của các cán bộ chiến sĩ thì em cũng cảm thấy vơi bớt đi.
Nơi đồn biên phòng Bản Lầu đóng quân có địa bàn rộng, hiểm trở.
Đơn vị được giao quản lý hàng chục km đường biên với nhiều cột mốc đất liền.
Khăn vất vả là vậy nên khi Tết đến xuân về.
Ban chỉ huy đồn biên phòng luôn động viên tinh thần và bảo đảm nhu yếu phẩm cần thiết.
Để cải thiện bữa ăn cho cán bộ chiến sĩ.
Trong tổ chức vui xuân đón Tết thì chúng tôi tổ chức quán triệt sinh hoạt.
Động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm tư tưởng công tác.
Ngoài ra thì chúng tôi tổ chức vui chơi như hái hoa dân chủ.
Rồi là động viên cán bộ chiến sĩ về các giao lưu văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Trong thời gian trực Tết, chúng tôi tổ chức cử cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra.
Bảo vệ giữ vững an ninh trật tự địa bàn cũng như là các trụ sở chính như ủy ban.
Là một số địa điểm quan trọng của địa bàn hai xã.
Không khí Tết đã rộn ràng trên mọi nẻo đường, từng góc phố.
Nhưng đối với các chiến sĩ ở đồn biên phòng Bản Lầu, tỉnh Lào Cai.
Thì Tết là khoảng thời gian gác lại những tình cảm cá nhân với người thân và gia đình.
Để trên hết, đó là vì mục tiêu cao cả, nghĩa vụ và trách nhiệm bảo vệ sự bình yên của từng mái nhà.
Nơi vùng biên địa đầu của Tổ quốc.